Một vụ án hình sự liên quan đến buôn lậu.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra.
Phải chứng minh được.
Đối tượng có yếu tố vận chuyển.
Hàng qua biên giới.
Đây chính là đặc trưng của tội phạm buôn lậu.
Bởi vậy bước tiếp theo của ban chuyên án.
Sẽ phải tìm ra đối tượng.
Mua bán vận chuyển hàng.
Từ bên kia biên giới về bán.
Cho công ty trong vụ án.
Tất cả cái nguồn gốc qua biên giới rồi, tức là nó có vùng trồng.
Ở tại đất nước mình.
Và khi thuốc lá vào thì nó nhỏ lẻ.
Nó đưa vào trong một cái đấy.
Xong thì nó tách cọng, nó sấy khô.
Tức là còn cái việc mà qua biên giới vào.
Thì nó bằng cái nhỏ lẻ, nó thuê người nọ người kia.
Hoặc là các chân rết của nó vào.
Các thứ đấy thì mình không thể bắt được.
Những cái chỗ đấy chẳng hạn.
Thì nó nghĩ là như thế cho nên mình không thể chứng minh được.
Cái buôn lậu là cái bây giờ thì.
Cái khái niệm đến thời điểm đó.
Khái niệm buôn lậu khác rồi.
Nhưng trước đó buôn lậu là tội buôn lậu.
Một cái đặc trưng nhất.
Tội buôn lậu là phải qua biên giới.
Đấy, ngày xưa cái nhận thức của mình.
Và nó thực tế như thế, nhưng đến thời đó.
Và bây giờ thì cái biên giới nó là biên giới mềm.
Ngay tại trung tâm Hà Nội cũng có buôn lậu.
Thế nên cái việc mà buôn lậu.
Dứt khoát phải chứng minh qua biên giới.
Thì nó không còn như ngày xưa nữa.
Nhưng tại thời điểm đó thì người ta đang bám vào.
Cái điều đó là phải qua biên giới.
Trong các đường dây buôn lậu luôn có sự câu kết chặt chẽ.
Giữa nhiều đối tượng ở nhiều địa bàn.
Đối tượng người Việt Nam và đối tượng người nước ngoài.
Đối tượng vùng biên và các đối tượng trong nội địa.
Trong mỗi đường dây lại có sự phân chia trách nhiệm cụ thể.
Từ khâu vận chuyển, mua hàng và tiêu thụ.
Việc giao dịch của đối tượng vì thế.
Cũng chủ yếu diễn ra qua điện thoại di động.
Nhiều đối tượng không biết mặt nhau.
Khi cần hàng, chúng gọi điện thoại thanh toán.
Nhưng đối với công ty cổ phần xuất nhập khẩu Hưng Yên.
Thì việc mua bán hàng hóa đều phải có.
Giao dịch chuyển tiền thông qua bên thứ ba.
đối với công ty cổ phần xuất nhập khẩu hưng hiền

Cái việc mua cái số lượng hàng nhập khẩu cái lượng lớn lá thuốc lá Trung Quốc hay không thì qua cái giao dịch chuyển tiền chúng tôi xác định là Lê Hương Đợi đã.

đối với công ty cổ phần xuất nhập khẩu hưng hiền

Đối với tỉnh Phú Thọ thì là không trực tiếp gần.
thì việc mua bán hàng hóa đều phải có giao dịch chuyển tiền thông qua bên thứ ba

thì việc mua bán hàng hóa đều phải có giao dịch chuyển tiền thông qua bên thứ ba
Nguyễn Thị Hiền thường xuyên được Lê Đăng Lợi thuê vận chuyển hàng từ Trung Quốc về Việt Nam.
Tại thời điểm này, Hiền chính là đối tượng bị cơ quan điều tra khởi tố, đang trong thời gian chờ xét xử.
Và việc bắt lại Nguyễn Thị Hiền của ban chuyên án là một điểm đột phá của vụ án này.
Để thực hiện cái việc bắt Nguyễn Thị Hiền thì là do cái sự đánh giá chứng cứ giữa các cơ quan tư pháp của Phú Thọ cũng như là tòa án, viện kiểm sát.
Bởi vì đối với cái tội danh buôn lậu thì các cơ quan tư pháp cho rằng là phải có yếu tố là vận chuyển qua biên.